Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông George Mavrikos, Tổng thư ký Liên hiệp Công đoàn Thế giới thăm Việt Nam và tham dự Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12.
Thay mặt cho Liên hiệp Công đoàn Thế giới, Tổng thư ký George Maricos trân trọng gửi tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam lời chia buồn sâu sắc về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Tổng thư ký cho biết hiện Liên hiệp Công đoàn Thế giới ngày càng phát triển mạnh mẽ, có 100 triệu thành viên từ khắp nơi trên toàn cầu.
Liên hiệp Công đoàn Thế giới luôn quan tâm thúc đẩy quan hệ hợp tác và sẵn sàng hỗ trợ Công đoàn Việt Nam trong các hoạt động phục vụ xây dựng và phát triển đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng cảm ơn lời chia buồn sâu sắc của ngài Tổng thư ký về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Thủ tướng khẳng định trong suốt các giai đoạn cách mạng, Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam luôn ủng hộ và tạo điều kiện để Công đoàn Việt Nam là thành viên tích cực, có trách nhiệm của Liên hiệp Công đoàn Thế giới.
Thủ tướng cho biết, những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, sự phối hợp với nhà nước và các tổ chức khác trong hệ thống chính trị, Công đoàn Việt Nam đang có những bước phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng mong muốn Liên hiệp Công đoàn Thế giới tiếp tục ủng hộ Công đoàn Việt Nam hoàn thành sứ mệnh đại diện, chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của đoàn viên người lao động.